Theo Hiệp hội Chế biến và Xuất khẩu Thủy sản Việt Nam, xuất khẩu tôm Việt Nam sang EU bắt đầu tăng trưởng tốt từ đầu quý 3 năm nay.
Nhờ tác động tích cực từ hiệp định EVFTA có hiệu lực từ đầu tháng 8 vừa qua.
Tháng 10 năm nay, xuất khẩu tôm Việt Nam sang EU đạt 65,4 triệu đô la Mỹ, tăng gần 42% so với cùng kỳ năm ngoái và là tháng đạt mức cao nhất.
Tổng 10 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt trên 436 triệu đô la Mỹ, tăng 6,7% so với cùng kỳ năm ngoái.
Hiện Mỹ là thị trường dẫn đầu về nhập khẩu tôm Việt Nam, chiếm tỷ trọng 23,5%.
Trong tháng 10 năm 2020, xuất khẩu tôm sang đây tăng trưởng 39% so với cùng kỳ năm 2019.
Lũy kế 10 tháng đầu năm nay, xuất khẩu tôm sang thị trường này đạt trên 733.
hiện mỹ là thị trường dẫn đầu về nhập khẩu tôm việt nam chiếm tỷ trọng hai mươi ba năm so với cùng kỳ